Tại Tây Ninh, Phó hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Long Khánh bị tố sàm sỡ nữ sinh lớp 9.
Đang được rất nhiều phụ huynh học sinh và báo chí cả nước quan tâm.
Cụ thể, ông Đỗ Quang Trường, Chủ tịch UBND xã Long Khánh, huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh, xác nhận.
Chính quyền địa phương có nhận được đơn trình báo của gia đình ông TKQ là cha của nữ sinh TNBC, 15 tuổi.
Học sinh lớp 9 trường Trung học cơ sở Long Khánh, về việc con của ông bị ông NVT, phó hiệu trưởng nhà trường, sàm sỡ.
Trong đơn gia đình MC có nêu rõ, trước đó vào khoảng 8 giờ 30 phút ngày mười tháng 5, sau khi thi xong môn toán.
Em C được ông NVT mời lên phòng làm việc để nói chuyện.
Tại đây, ông Tê đã chủ động hôn lên má, sờ ngực, mông và ấn vào vùng nhạy cảm của nữ sinh C.
Do sợ hãi về hành vi của thầy giáo nên em C đã về nhà kể lại toàn bộ sự việc cho gia đình nghe và có đơn trình báo gửi nhà trường, cơ quan chức năng.
Lực lượng chức năng của xã và huyện đã vào cuộc điều tra làm rõ vụ việc.
Chia sẻ về vấn đề này, ông NVT thừa nhận bản thân có gọi MC lên phòng làm việc để hỏi thăm về việc thi học kỳ 2 và ôn thi tuyển lớp 10.
Vì em C là học sinh giỏi nên lâu nay luôn được quý mến.
Và ông Tê có dùng tay đụng vào nốt ruồi trên mặt của em C.
Đáng nói vụ việc trên đã gây ra tâm lý lo sợ, hoảng loạn cho nữ sinh C, khiến cho nữ sinh này bỏ thi 4 môn còn lại của kỳ thi học kỳ 2.
Ông Lê Khắc Trình, hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Long Khánh cho biết, nhà trường đã nắm được thông tin phản ánh và đang lấy ý kiến nhiều bên để xác minh vụ việc.
Tuy nhiên sự việc chỉ là một chiều nữ sinh kể lại cho mẹ nghe. Nhà trường không lắp camera nên không có ai chứng kiến.
Ông Trinh nói. Đối với trường hợp nữ sinh C đã bỏ thi 4 môn trong ngày thi cuối cùng của kỳ thi học kỳ 2, ông Trinh cho biết.
Theo chỉ đạo của Phòng Giáo dục Đào tạo huyện Bến Cầu, nhà trường sắp xếp tổ chức cho các em thi lại vào ngày 16 tháng 5.
Giám thị các thi cũng được phân công là giáo viên nữ.
Đại diện Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Bến Cầu cũng cho biết thêm đã nắm được thông tin và đang vào cuộc làm rõ sự việc.